Theo thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai thì trong ngày hôm nay, mùng 8 tháng 6, các nạn nhân may mắn sống sót trong tai biến y khoa nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình sẽ được ra viện.
Theo đó, bác sĩ Nguyễn Hữu Dũng, trưởng khoa thận nhân tạo Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội, nơi đang tiếp nhận điều trị cho 10 bệnh nhân sốc phản vệ ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình cho biết.
Hiện sức khỏe và tình trạng của những bệnh nhân này đã ổn định và họ sẽ được xuất viện trong sáng nay mùng 8 tháng 6.
Nguyện vọng của 10 bệnh nhân đều muốn trở về Hòa Bình để tiếp tục chạy thận.
Tuy nhiên, nếu họ muốn ở lại để chạy thận những lần tiếp theo, Bệnh viện Bạch Mai sẽ tiếp nhận.
Bên cạnh đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình cho biết sẽ hỗ trợ phương tiện để đưa 10 bệnh nhân trở về nhà.
Trước đó, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cũng đã thông tin trong tuần này sẽ có kết luận của Hội đồng chuyên môn về sự cố y khoa khiến 8 người tử vong.
Và 10 người nghi sốc phản vệ khi chạy thận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Bộ trưởng Bộ Y tế cũng cho rằng đây là tai biến lớn nhất trong y khoa tại Việt Nam và không thể khẳng định thực hiện đúng quy trình.
Bởi nếu làm đúng quy trình thì không thể xảy ra sự cố.